Hội nghị được tổ chức từ ngày 7 tháng 12 đến ngày 9 tháng 12.
Nhằm mục đích kiểm điểm 20 năm thực hiện nghị quyết 1325 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thảo luận các kết quả đạt được cũng như khó khăn, hạn chế và thách thức.
Trên cơ sở đó, đề xuất phương hướng phối hợp chính sách và hành động của cộng đồng quốc tế trong thời gian tới.
Cùng ngày, bên lề hội nghị quốc tế tăng cường vai trò của phụ nữ trong xây dựng và củng cố hòa bình.
Từ cam kết tới kết quả, Bộ Ngoại giao đã tổ chức triển lãm Phụ nữ Việt Nam chung tay vì sự an toàn trên những miền đất Việt.
Triển lãm nhằm giới thiệu vai trò đặc biệt của người phụ nữ Việt Nam vừa là nạn nhân.
Đồng thời cũng là lực lượng tích cực tham gia đạt nhiều kết quả đáng tôn vinh trong công tác khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh.
Phát biểu khai mạc triển lãm, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung nhấn mạnh.
Việt Nam là một quốc gia chịu hậu quả nặng nề với hàng trăm nghìn tấn bom mìn còn sót lại sau chiến tranh.
Vì vậy, khắc phục hậu quả bom mìn không chỉ cần đến sự kết hợp của cả nỗ lực quốc gia và hợp tác quốc tế.
Mà còn đòi hỏi sự tham gia của mọi lực lượng trong xã hội, mà theo kinh nghiệm của nhiều nước, trong đó có Việt Nam, phụ nữ đã và đang có những đóng góp hết sức quan trọng.
Triển lãm trưng bày các tác phẩm ảnh về công tác khắc phục hậu quả bom mìn tại Việt Nam và đề cao vai trò liên quan của phụ nữ.
Và thực hiện mô phỏng hoạt động rà phá bom mìn của nhóm cố vấn về bom mìn tại Việt Nam.
Sự kiện này nhằm tiếp tục thu hút sự quan tâm và nguồn lực quốc tế cho công tác khắc phục hậu quả bom mìn tại Việt Nam.
Đề cao vai trò liên quan của phụ nữ và tạo đà cho việc thúc đẩy vấn đề khắc phục hậu quả bom mìn, phục vụ tái thiết hậu xung đột.
Tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vào tháng 4 năm 2021, khi Việt Nam đảm nhiệm cương vị Chủ tịch Hội đồng Bảo an lần thứ hai.
Sáng ngày 7 tháng 12, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức.
Lễ khai giảng chương trình đào tạo chuyển giao công nghệ và phần mềm hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cho lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Nhằm tiến đến xây dựng hệ thống chính quyền điện tử, đơn giản hóa thủ tục hành chính và góp phần đấu tranh phòng chống tội phạm.
Theo đó, Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với nhà mạng tổ chức 4 lớp tập huấn.
Mỗi lớp kéo dài trong 6 ngày cho lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội trên 7 quận huyện.
Về công tác bảo mật và quản lý vận hành khai thác hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sau khóa học, học viên sẽ được trang bị đầy đủ kiến thức và sử dụng thành thạo các thao tác vận hành trên hệ thống phần mềm cơ sở dữ liệu dân cư.
Được biết đến thời điểm này, công tác thu thập đối với nhân khẩu thường trú trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đạt tỷ lệ 100.
Công tác thu thập đối với nhân khẩu tạm trú đạt tỷ lệ 95,5%. Chương trình tiếp tục với các tin tức về tình hình an ninh.

Tổng công ty VEC, Ban Quản lý Dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi và các đơn vị liên quan. Quá trình điều tra vụ án, ngày 1 tháng 12 năm 2020, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét đối với.
Hoàng Trung Hậu, Nguyễn Tấn Chánh, Lê Công Bằng, Quách Văn Phúc, Phan Doãn Giang, Đào Trọng Hiếu, Nguyễn Đức Dũng, Nguyễn Bá Giang, Lã Văn Hải, Kiều Đức Công, Nguyễn Trung Thu, Phạm Lê Bắc, Phạm Văn Bảo.
Kỹ sư vật liệu, giám sát viên thuộc đơn vị tư vấn giám sát thi công dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi do Tổng công ty VEC làm chủ đầu tư.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 224 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Các đối tượng trên đã có hành vi vi phạm các quy định của pháp luật về xây dựng trong quá trình giám sát thi công.
Xác nhận nghiệm thu hạng mục công trình xây dựng dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi, dẫn đến đưa công trình không đảm bảo chất lượng vào khai thác sử dụng, gây thiệt hại nghiêm trọng cho tài sản nhà nước.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt triển khai thực hiện đúng quy định của bộ luật tố tụng hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố.
Các hành vi của các đối tượng liên quan, xác minh tài sản để thu hồi, kê biên triệt để theo đúng quy định của pháp luật.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an
Quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang phối hợp cùng với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Vừa phát hiện bắt giữ đối tượng 14 năm lẩn trốn quyết định truy nã, đó là Trần Quốc Công, sinh năm 1964.
Trú tại xã Cư Pông, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc.
Công là đối tượng bị tố giác về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản hàng tỷ đồng trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Theo kết quả điều tra ban đầu, một phụ nữ sinh năm 1983 trú tại thành phố Long Xuyên có quen biết Trần Quốc Công từ trước.
Vào ngày 17 tháng 8 năm 2020, con ruột của người phụ nữ này bị bắt và tạm giam về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Công đã giới thiệu bản thân đang công tác tại vụ 5 thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và có thể lo cho con chị trắng án để đi công an.
Sau đó Công đã yêu cầu chị đưa tiền mặt và chuyển qua tài khoản nhiều lần với số tiền khoảng 3 tỷ đồng.
Đến sáng ngày 6 tháng 12 năm 2020, sau khi ngồi uống nước nói chuyện cùng Công, nghi bị công lừa đảo nên chị đã đến công an phường Mỹ Long trình báo.
vào khoảng hai mươi ba h
Hai mươi ba giờ cùng ngày, Công đã bị công an tp Long Xuyên phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh mời về trụ sở công an phường làm việc.
Tiến hành kiểm tra, Công xuất trình ra nhiều giấy tờ tùy thân nghi là giả.
Qua điều tra xác minh nhanh, cơ quan công an đã phát hiện Công là đối tượng bị công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu truy nã vào ngày 21 tháng 4 năm 2006 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với hành vi cưỡng đoạt tài sản, Nguyễn Văn Rin, 28 tuổi, trú tại phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó vào tháng 8 năm 2019, Tạ Quang Nhật, 24 tuổi, có vay của Nguyễn Văn Rin, Hà Quang Đức và Lê Hồng Khánh với tổng số tiền hơn 2,5 tỷ đồng.
Do không có tiền trả, Nhật đã bỏ đi nhằm trốn nợ.
Để đòi nợ từ tháng 12 năm 2019 đến tháng 2 năm 2020, Rin, Đức Khánh và một số đối tượng khác nhiều lần đe dọa và dán tờ rơi đòi nợ, tạt sơn vào nhà của Nhật nhằm ép người thân của Nhật trả nợ thay.
Để gia đình được yên ổn, bố mẹ cùng bác ruột của Nhật đã đứng ra trả cho Rin Khánh Đức khoảng 1,6 tỷ đồng cùng một chiếc xe SH.
Đầu tháng 4 năm 2020, các đối tượng trên tiếp tục đe dọa và tạc sơn khiến bố mẹ của Nhật không dám sinh sống ở nhà.
Chưa dừng lại, các đối tượng tiếp tục tạt sơn vào cơ sở.
Kinh doanh người bác ruột của Nhật nhằm ép người này trả nợ thay.
Nhận được tin báo và qua quá trình điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã có đủ căn cứ để khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Rin về hành vi cưỡng đoạt tài sản, đồng thời đang mở rộng điều tra.
các đối tượng trên tiếp tục đe dọa và tạt sơn khiến bố mẹ của nhật không dám sinh sống ở nhà

các đối tượng trên tiếp tục đe dọa và qua quá trình điều tra xác minh cơ quan cảnh sát điều tra xác minh nhật không dám sinh sống ở nhà
Các đối tượng cho vay qua app rất tinh vi, có nhiều app cho vay biến tướng trở thành một dạng của tín dụng đen, kéo theo nhiều hệ lụy khôn lường, ảnh hưởng đến an ninh trật tự cả nước.
Khó ở chỗ phòng ngừa và phát hiện vì tội phạm an ninh mạng thường ẩn danh, dấu vết số rất khó, vì vậy việc đấu tranh còn nhiều khó khăn.
Thiếu tướng Giang nhấn mạnh như vậy.
Thiếu tướng Giang khẳng định hiện Bộ Công an đang cố gắng hoàn thiện quy định pháp luật để quản lý không gian mạng tốt hơn, đẩy mạnh biện pháp nghiệp vụ để làm sao đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Từ năm 2016 đến nay, ở thành phố Hồ Chí Minh mới có hai chung cư cũ được cải tạo xây mới trong số 237 chung cư kế hoạch đề ra.
Theo mục tiêu đề ra thì đến năm 2020, thành phố sẽ cải tạo, sửa chữa hoặc xây mới 237 trung cư, chiếm 50% trong số 474 trung cư có trước năm 1975 bị xuống cấp hư hỏng.

Phân cấp phân quyền nhiều cho quận huyện trong việc đầu tư xây mới chung cư cũ. Các chuyên gia cho rằng những quy trình liên quan tới thủ tục hành chính về đất đai, thanh tra đất vẫn còn nhiều bất cập và gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Do vậy, cơ quan chức năng cần nghiên cứu ban hành nghị định về xử lý vi phạm hành chính, trong đó quy định cụ thể về chế tài xử lý đối với trường hợp không thực hiện nghĩa vụ theo quy định của pháp luật.
Trưởng ban pháp chế VCCI Đậu Anh Tuấn cho rằng một số cán bộ giải quyết tiếp nhận hồ sơ trong lĩnh vực xây dựng còn gây phiền hòa cho doanh nghiệp.
Vẫn còn tỷ lệ đáng kể doanh nghiệp phải trả chi phí không chính thức khi thực hiện các thủ tục hành chính trong lĩnh vực này.
VCCI kiến nghị tiếp tục thực hiện quyết liệt hoạt động rà soát hệ thống pháp luật về xây dựng và lĩnh vực liên quan.
Lồng ghép tích hợp nhóm thủ tục tương tự với quy trình hoặc biểu mẫu hồ sơ, đơn giản hóa giấy tờ mẫu biểu để giảm thời gian chuẩn bị hồ sơ.
Xây dựng cơ chế phối hợp giữa các cơ quan có liên quan để giải quyết, đồng thời thủ tục hành chính, tăng tính minh bạch, liêm chính trong công tác tiếp nhận và xử lý hồ sơ.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị theo dõi các tin tức cập nhật với Sáng Phương Nam. Xin mời biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Hiền Minh, xin chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Bản tin mở đầu bằng một số cập nhật về xã hội.
Mới đây, Công an thành phố Cần Thơ đã phối hợp với VNPT tổ chức lớp tập huấn đào tạo chuyển giao công nghệ và phần mềm hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư cho lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội toàn thành phố.
Nội dung quan trọng trong khóa này liên quan đến thao tác thu thập và bảo mật để góp phần hoàn thành mục tiêu cơ sở dữ liệu số quốc gia.
Trong thời gian 6 ngày từ nay đến ngày 12 tháng 12, 41 học viên lớp tập huấn sẽ được các báo cáo viên công an thành phố và các giảng viên VNPT hướng dẫn về công tác bảo mật, thực hiện các phần mềm về quản lý cư trú, thống kê dữ liệu dân cư.
Đại diện lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ nhấn mạnh ý nghĩa, tầm quan trọng của việc thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Từ đó yêu cầu các học viên cần chấp hành nghiêm nội quy, tham gia đầy đủ các buổi học.
Trong thời gian học phải chú ý tập trung nghiên cứu, tiếp thu và vận dụng hiệu quả các kiến thức, kỹ năng sử dụng các phần mềm phục vụ cho việc thực hiện dự án thu thập cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư trên địa bàn thành phố, đảm bảo chất lượng đúng tiến độ theo quy định của Bộ Công an. Bộ Giao thông Vận

Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện gửi Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, các bộ ngành và địa phương về việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông gắn với phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Tân Sửu và lễ hội xuân năm 2021.
Theo đó, để bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho nhân dân vui đón Tết năm 2021, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban An toàn giao thông quốc gia và các bộ ngành địa phương đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến pháp luật về an toàn giao thông, hướng dẫn kỹ năng tham gia giao thông.
An toàn và kiến thức phòng chống dịch COVID-19 khi tham gia giao thông cho người dân, cập nhật kịp thời tình hình tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông trong dịp Tết và tại khu vực diễn ra lễ hội xuân.
Thủ tướng cũng đề nghị các cơ quan địa phương yêu cầu các lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, bảo đảm tuyệt đối an toàn phòng dịch COVID-19 cho lực lượng thực thi nhiệm vụ và người dân.
Đặc biệt chú trọng kiểm tra phát hiện và xử phạt các hành vi như vi phạm quy định về tốc độ, nồng độ cồn, ma túy, không đội mũ bảo hiểm khi đi mô tô, xe gắn máy, vi phạm khi qua đường ngang, chở quá tải trọng, quá số người quy định, không có giấy phép lái xe, chứng chỉ chuyên môn, phương tiện không đăng ký đăng kiểm, không đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Đối với lĩnh vực vận tải, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành, cơ quan chức năng yêu cầu các bến xe, đơn vị kinh doanh vận tải hành khách có phương án tổ chức vận tải hành khách phù hợp, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, không để hành khách không kịp về quê ăn Tết do thiếu phương tiện, giảm thiểu tối đa tình trạng chậm hủy chuyến, xử lý nghiêm tình trạng tăng giá vé trái quy định. Cương quyết không để phương tiện vận tải, người điều khiển, nhân viên phục vụ và hành khách không tuân thủ quy định phòng dịch COVID-19 tham gia giao thông.
Đáng chú ý, tại công điện, Thủ tướng yêu cầu bộ ngành liên quan chỉ đạo thực hiện thu phí đường bộ không dừng, chủ động mở trạm tạm dừng thu phí để giải tỏa phương tiện khi xảy ra ùn tắc giao thông, xử phạt nghiêm đối với các phương tiện không đủ điều kiện đi vào cửa thu phí điện tử không dừng ETC gây ùn tắc giao thông, theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.

Đang điều tra làm rõ vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe mô tô tông vào đuôi xe đầu kéo, khiến một người tử vong tại chỗ. Video ghi lại hiện trường vụ tai nạn giao thông cho thấy cảnh tượng rất kinh hoàng.
Theo thông tin ban đầu, rạng sáng ngày 7 tháng 12, một thanh niên sinh năm 2000, trú tại làng Lang, phường Chi Lăng, thành phố Pleiku, điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 81B2 29380 lưu thông trên đường Trường Chinh theo hướng từ huyện Chư Sê vào trung tâm thành phố Pleiku.
Khoảng 2 giờ 20 phút, khi chiếc mô tô trên đến vị trí đến trước số nhà 703 Trường Trinh thuộc tổ 2 phường Chi Lăng va chạm với chiếc xe đầu kéo biển kiểm soát 82C04263 kéo theo rơ móc biển kiểm soát 81R00288 đang dừng.
Vụ tai nạn giao thông khiến năm thanh niên tử vong tại chỗ, chiếc xe bị hư hỏng nặng. Camera hành trình của một chiếc ô tô đi cùng chiều ghi lại vào thời điểm trên có 3 chiếc mô tô chạy với tốc độ cao.
Chiếc xe mô tô màu đỏ tông vào phần sau xe container.
Khiến xe mô tô phía sau cũng bị va chạm. Người điều khiển mô tô màu đỏ không rõ biển số trượt vài chục mét, tài xế xe mô tô ngã ra đường lộn nhiều vòng.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do nạn nhân điều khiển xe không chú ý quan sát và không làm chủ tốc độ nên đã gây ra tai nạn.
Sáng ngày 7 tháng 12, hai ngư dân ở thôn Thượng Nam, xã Ngư Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình ra biển bằng thuyền nan để đánh bắt hải sản nhưng không may đã bị sóng đánh chìm mất tích.
Nạn nhân được xác định là các ông Trần Như Tiến và Trần Như Hoàng, vị trí mà hai nạn nhân mất tích cách bờ biển khoảng 1 hải lý.
Nhận được tin báo, 10 cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Ngư Thủy phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức tìm kiếm hai ngư dân, đồng thời báo cáo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh để phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức tìm kiếm.
nhận được tin báo mười cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng ngư thủy phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức tìm kiếm hai ngư dân đồng thời báo cáo bộ chỉ huy bộ đội biên phòng tỉnh quảng bình cũng đã thông báo cho bộ chỉ huy bộ đội biên phòng tỉnh quảng bình quảng trị đồn biên phòng cửa tùng biết để chủ động phối hợp tìm kiếm người mất tích
Vừa qua do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh và nước lũ dâng cao nên tỉnh Đắk Lắk đã phải gánh chịu nhiều tổn thất về người và của, đến nay vẫn chưa thể khắc phục được. Tại một số huyện vùng trũng của tỉnh Đắk Lắk như Krông Bông, Eka, Krông Anna, Madrak, lượng mưa lớn cộng với nước lũ dâng cao.
Do các công trình thủy lợi, thủy điện từ thượng nguồn xả lũ, gây ngập lụt và sạt lở đất, khiến cho một người chết và một người mất tích.
Hơn 400 ngôi nhà bị ngập sâu, trong đó có 8 ngôi nhà bị sạt lở, hư hỏng hoàn toàn, gần 700 hộ bị cô lập.
Đến thời điểm hiện tại vẫn còn hơn 300 hộ bị cô lập tạm thời do đang bị ngập đường.
Hơn 1.000 hecta cây trồng bị ngập úng, hàng nghìn gia cầm cùng hơn 600 tấn thủy sản bị nước lũ cuốn trôi. Mưa lũ cũng khiến giao thông bị tê liệt.
Đến nay, dù mưa đã ngừng nhưng mực nước lũ vẫn đang rút rất chậm. Một số khu vực như huyện Krông Anna, Eka vẫn còn bị ngập sâu, chia cắt dân sinh.
Chính quyền các địa phương vẫn đang tập trung ứng phó, đồng thời tổ chức nhiều chuyến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình các nạn nhân bị ảnh hưởng nặng nhất do mưa lũ gây ra.
chính quyền các địa phương vẫn đang tập trung ứng phó đồng thời tổ chức nhiều chuyến thăm hỏi động viên hỗ trợ gia đình các nạn nhân bị ảnh hưởng nặng nhất do mưa gây ra